Hơn một tháng qua, do thời tiết hạn hán xâm nhập mặn kéo dài nên nhiều hộ gia đình trên địa bàn huyện Giang Thành.
Thành phố Hà Tiên rơi vào cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang đã khẩn trương tổ chức cung cấp, hỗ trợ nước sinh hoạt cho bà con nhân dân nơi đây.
Những giọt nước đầy nghĩa tình đã phần nào san sẻ đến người dân vùng khó khăn.
Do tình hình hạn hán kéo dài, nước mặn xâm nhập nên gần 1.200 hộ dân thuộc các xã Phú Mỹ.
Huyện Giang Thành và phường Mỹ Đức, thành phố Hà Tiên đang thiếu nước ngọt và nước sinh hoạt nghiêm trọng.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang phối hợp với công ty cấp thoát nước Kiên Giang.
Đã tổ chức hỗ trợ cấp trên 210 mét khối nước sinh hoạt cho người dân nơi đây.
Xe chuyên dụng chở nước sẽ vận chuyển đến các điểm cấp nước tập trung để người dân thuận tiện lấy nước về sinh hoạt.
Riêng những địa bàn có nhiều hộ hoàn cảnh khó khăn sẽ được lực lượng vũ trang hỗ trợ mang nước đến tận nhà. Hỗ trợ nước cho bà con ở đây thì tôi.
Mấy chú bộ đội dữ lắm, nhiều lắm.
Ở đây thì mình cũng cần thiết nước, rồi nước sinh hoạt này nó thiếu hụt mà thường vậy đó.
Không riêng tôi mà tất cả dân ở đây họ rất phấn khởi nhờ có sự giúp đỡ của anh em vậy là.
Nói chung là dân chúng rất mừng, rất cảm ơn mấy anh em đã có tấm lòng giúp đỡ mấy người dân ở vùng là khó khăn về nước nôi.
Nói chung là.
Nói chung là nó thiếu nguồn nước sinh hoạt.
Việc đến cấp và hỗ trợ nước sinh hoạt cho bà con nhân dân tại các địa phương thuộc huyện Giang Thành và thành phố Hà Tiên.
Là một trong những mặt công tác dân vận quan trọng của lực lượng vũ trang trong thời gian qua.
Đồng thời tạo thêm động lực, tinh thần để mỗi gia đình vững tâm vượt qua thời điểm khó khăn.
Cũng như tô đậm thêm tình đoàn kết, gắn bó quân dân tại địa phương.